Ngày 24 tháng 4 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 15 quy định cụ thể về việc thực hiện các chính sách hỗ trợ đối với người dân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Cho đến nay, hàng chục nghìn người dân ở Quảng Ngãi đã được nhận số tiền hỗ trợ này.
Tuy nhiên, hiện nay người dân ở huyện Sơn Tây, Quảng Ngãi đang bức xúc về việc vừa nhận tiền hỗ trợ COVID-19 thì bị trừ tiền nợ ngân hàng trước đó.
Là hộ nghèo từ nhiều năm qua, bản thân bị bệnh nặng nên chị Đinh Thị Nếp thuộc diện được hỗ trợ bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Đây cũng là niềm vui, an ủi hoàn cảnh khó khăn sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Tuy nhiên, sau khi nhận 2,5 triệu đồng tiền hỗ trợ thì chị đã được tổ vay vốn ngân hàng chính sách xã hội xã Sơn Long vận động nộp để trừ nợ chị đã vay mượn làm nhà trước đó.
Trước đó tôi vay tiền làm nhà nhưng không biết đã vay tiền chính sách.
Tổ vay vốn cũng không thông báo. Bây giờ đây, người tổ vay vốn đã lấy hết số tiền hỗ trợ để cán nợ.
Tôi cứ nghĩ đến nhận tiền nhà nước hỗ trợ tiền Covid-19, nhưng khi đến nhận tiền thì bị cán nợ ngân hàng.
Từ tháng 5, huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi chi trả tiền hỗ trợ đối với các hộ nghèo, cận nghèo bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tại các xã Sơn Dung, Sơn Bua, Sơn Long, sau khi người dân nhận tiền hỗ trợ COVID-19.
Các tổ vay vốn của xã đã vận động bà con nộp lại.
Để trả nợ các khoản vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Theo thống kê của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Sơn Tây.
Dư nợ cho vay diện chính sách hộ nghèo, cận nghèo trên 115 tỷ đồng.
Trong đó nợ quá hạn hơn 500 triệu đồng và cần thu hồi để thanh toán nợ.
Vì vậy, các tổ vay vốn đã vận động bà con dùng tiền hỗ trợ COVID-19 để trả nợ cho ngân hàng.
Họ đi thu lãi hàng tháng thì cái đó không biết họ thu cái nguồn nào thì cái đó mình ngân hàng cũng không biết được.
Ví dụ như mà họ bảo là bây giờ là có cái tiền Covid.
Ngân hàng bắt thu thì cái đó ngân hàng mới chịu trách nhiệm được.
Khả năng là tổ trưởng đi thu rồi chứ mà làm sao mình biết được cái tiền nào là tiền nhận Covid, tiền nào tiền đi ấy.
Sau dịch Covid-19, người dân vùng cao vốn nghèo khó thì càng gặp khó khăn hơn trong cuộc sống.
Sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đã kịp thời giúp người dân bước đầu ổn định cuộc sống sau dịch COVID-19.
Tuy nhiên, số tiền hỗ trợ đáng lẽ ra để người dân sử dụng.
Xoay sở khó khăn thiếu thốn do đại dịch gây ra thì lại bị trừ nợ.